Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh tiếp tục dồn xuống kết hợp với rãnh gió tây được thiết lập trở lại.
Nên từ nay đến khoảng ngày mùng 2, tại các tỉnh thành ở phía đông bắc bộ.
Sẽ tiếp tục có mưa rào rải rác và có nơi có mưa với lượng khá từ 10 đến 20 mm.
Cùng với mưa thì nền nhiệt tiếp tục giảm với mức nhiệt giao động là từ 10 đến 18 độ.
Trời rét đậm rét hại, vùng núi có nơi xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi có mưa với lượng khá.
Sau mưa giảm, nền nhiệt trên khu vực vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Khi mức nhiệt cao nhất ngày giao động xung quanh ngưỡng là từ 15 đến 18 độ.
Chỉ một vài nơi thuộc khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 20 độ.
Như vậy trong cả 3 ngày Tết Nhâm Dần, nền nhiệt tại Bắc Bộ tiếp tục ở ngưỡng rét đậm rét hại diện rộng.
Riêng khu vực vùng núi cao cần đề phòng hiện tượng băng giá và mưa tuyết có thể xảy ra.
Quá trình tăng cường liên tục của khối không khí lạnh cũng gây mưa rào cho các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhưng lượng không quá nhiều.
Đáng lưu ý chỉ là mức nhiệt sẽ giảm thấp.
Trong ngày cuối năm cũng như là 2 ngày đầu năm mới Nhâm Dần, nền nhiệt tại Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Là từ 11 đến 18 độ, trời rét đậm, có nơi rét hại.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế là từ 15 đến 22 độ, trời lạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi trong 3 ngày tới.
Sẽ duy trì trạng thái là nhiều mây, có mưa rải rác, nhiệt độ giảm.
Phổ biến là từ 25 đến 28 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ vẫn duy trì trạng thái là nắng giáo.
Vào ban ngày, nhưng cường độ vừa phải nên mức nhiệt độ phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, thời tiết vẫn thuận lợi cho ngày cuối năm.
Cũng như là 2 ngày đầu năm mới Nhâm Dần khi phổ biến là ít mưa, ban ngày trời tạnh ráo.
Về đêm và sáng do vẫn chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên nền nhiệt giảm khá thấp, giao động là từ 16 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng là nơi có thời tiết thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời của người dân trong 3 ngày Tết âm lịch.
Khi phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhưng không quá gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 30 đến ba.